Còn liên quan đến vụ ẩu đả với sự tham gia của hơn 20 đối tượng có sử dụng bom xăng và hung khí nguy hiểm.
Xảy ra ở trung tâm thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Qua điều tra bước đầu, công an đã xác định được nguyên nhân là do mâu thuẫn tình cảm.
Đồng thời xác định được danh tính các đối tượng tham gia vụ hỗn chiến.
Vào ngày hôm nay, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai cho biết đang khẩn trương.
Truy bắt hai nhóm thanh niên dùng hung khí, bom xăng gây ra vụ hỗn chiến nói trên.
Theo đó, khoảng 2 giờ sáng ngày hôm qua, hơn 20 thanh niên cầm theo hung khí là kiếm.
Dao cùng bom xăng hẹn nhau giải quyết mâu thuẫn trên đường Phạm Văn Thuận.
Nhận được tin báo, công an thành phố Biên Hòa và các đơn vị nghiệp vụ đã tới hiện trường.
Tiến hành trích xuất camera, lấy lời khai của các nhân chứng.
Từ hình ảnh camera, công an đã xác định được danh tính các đối tượng liên quan vụ hỗn chiến.
Hiện đang tiến hành truy bắt.
Bước đầu lực lượng công an xác định hai nhóm thanh niên này có tuổi đời từ 16 đến 19 tuổi.
Một số đang là học sinh, nguyên nhân là do mâu thuẫn trong chuyện tình cảm.
Rồi lên mạng hẹn nhau địa điểm để giải quyết mâu thuẫn.